Văn phòng Chính phủ vừa chuyển Bộ Giao thông Vận tải xem xét giải quyết đề xuất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận về việc bổ sung lập quy hoạch cảng hàng không dân dụng Thành Sơn thành cảng hàng không kết hợp phục vụ quân sự và dân sự.
văn phòng chính phủ vừa chuyển bộ giao thông vận tải xem xét giải quyết đề xuất của ủy ban nhân dân tỉnh ninh thuận về việc bổ sung lập quy hoạch cảng hàng không dân dụng thành sơn thành cảng hàng không kết hợp phục vụ quân sự và dân sự
Tỉnh Ninh Thuận đã có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ xem xét chấp thuận chủ trương bổ sung quy hoạch sân bay Thành Sơn.